Thưa quý vị, Bắc Bộ ngày hôm nay được dự báo sẽ là ngày trời nhiều mây, có những thời điểm hửng nắng nên trưa chiều sẽ có cảm giác oi nóng nhẹ.
Tuy nhiên đến tối sẽ có gió đông nam thổi cấp 2, thời tiết mát mẻ dễ chịu, trời không mưa.
Tiết trời dễ chịu nên quý vị hãy tiết kiệm khi sử dụng các thiết bị điện làm mát công suất lớn, nhất là vào thời điểm khó khăn dịch bệnh hiện tại.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày là từ 30 cho đến 33 độ, đến tối chỉ khoảng 26 độ.
Trung Bộ về chiều sẽ xuất hiện mưa rông. Tuy nhiên thời tiết khá oi nóng, nhiệt độ trong ngày được dự báo là trong khoảng từ 32 cho đến 34 độ.
Còn đối với khu vực Nam Bộ thì sẽ xuất hiện mưa rông mạnh.
Theo quan trắc thì hiện tại ở nhiều khu vực biển đã có gió giật cấp 7, vùng mưa sẽ mở rộng tại khu vực Tây Nam Bộ và sau đó là Đông Nam Bộ.
Lượng mưa lớn kết hợp với thời gian mưa dài nên nhiều nơi tại Nam Bộ có nguy cơ ngập úng, đặc biệt là các vùng trũng thấp đô thị.
Ngập úng xuất hiện thì có thể gây hư hại tài sản, đồng thời gây mất an toàn điện nên quý vị cần đặc biệt lưu ý bảo vệ tài sản, ngắt điện hoàn toàn nếu nhà có dấu hiệu ngập úng.
Nhiệt độ Nam Bộ sẽ trong khoảng từ 29 đến 31 độ C, không vượt quá 31 độ C, thời tiết mát mẻ.
Vâng, bản nhiệt độ chi tiết cho từng vùng sẽ được chúng tôi gửi tới quý vị trong phần sau của chương trình.
Còn bây giờ mời quý vị cùng đến với phần tin tức lúc 6 giờ sáng.